Tân Trào, căn cứ địa cách mạng của cả nước, nơi diễn ra nhiều sự kiện lịch sử trọng đại, quyết định vận mệnh của dân tộc.
Đã 75 năm trôi qua, nhưng với những người dân Tân Trào, những sự kiện lịch sử trong cách mạng tháng 8 vẫn còn vẹn nguyên trong ký ức.
Và được người dân nơi đây truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Phát huy truyền thống quê hương cách mạng, người dân Tân Trào hôm nay đang tiếp tục xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp.
Tháng 5 năm 1945, Bác Hồ từ Cao Bằng về Tuyên Quang để chỉ đạo phong trào cách mạng cả nước.
Người đã chọn xã Tân Trào làm thủ đô khu giải phóng, căn cứ địa cách mạng của cả nước.
Nơi đây đã diễn ra nhiều sự kiện lịch sử có ý nghĩa quyết định thắng lợi của cuộc cách mạng tháng 8 năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm.
Dưới gốc đa Tân Trào chiều ngày 16 tháng 8 năm 1945, Quân Giải phóng Việt Nam làm lễ xuất quân trước sự chứng kiến của 60 đại biểu toàn quốc.
Về dự Quốc dân Đại hội và nhân.
Dân Tân Trào. Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã đọc bản quân lệnh số 1 và ngay sau đó, quân giải phóng đã lên đường qua Thái Nguyên tiến về giải phóng Hà Nội.
Trong ký ức của người dân xã Kim Long thời bấy giờ, nay là xã Tân Trào, cuộc sống vô cùng khó khăn, nhưng ai cũng không ngại khó, ngại khổ, một lòng theo cách mạng.